Bắt đầu từ hôm nay ngày 10 tháng 9, Công an thành phố Hà Nội triển khai phương án phân luồng, hạn chế giao thông.
Trong thời gian diễn ra hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2018.
Thời gian hạn chế giao thông kéo dài đến ngày 14 tháng.
Cụ thể, các khung giờ bị giới hạn lưu thông là từ 6 giờ đến 9 giờ, từ 11 giờ đến 14 giờ 30.
Và từ 16 h đến 18 h các ngày từ ngày mười tháng 9 đến ngày 14 tháng chín.
Hạn chế đối với các xe ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên trở từ 500 kg trở lên.
Xe ô tô chở khách từ 25 chỗ trở lên, xe taxi, xe ô tô cá nhân trừ các xe ưu tiên.
Xe vận chuyển hành khách tuyến cố định hoạt động trên một số tuyến đường cụ thể như sau.
Phạm Hùng, đoạn từ Dương Đình Nghệ đến Trần Duy Hưng.
Đường gom phía bên trái và đường gom phía bên phải đại lộ Thăng Long.
Đoạn từ Trần Duy Hưng đến Lê Quang Đạo.
Đường Đỗ Đức Dục, Miếu Đầm, Trần Duy Hưng, Nguyễn Chí Thanh, Lê Quang Đạo, Lê Đức Thọ.
Công an Hà Nội yêu cầu tất cả các phương tiện khi gặp các xe được quyền ưu tiên.
Phải khẩn trương nhường đường, đi sát vào lề đường phía bên phải chiều đi.
Và dừng hẳn lại nhường đường cho đoàn xe ưu tiên.